Tổn hại cho di sản. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài, Phó Chủ tịch Hội Di sản Văn hóa Việt Nam, Ủy viên Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia.
Cùng với việc từng bước hoàn thiện và đồng bộ cơ quan quản lý để ngăn chặn hiệu quả nguy cơ xâm hại.
Đồng thời tăng cường các năng lực khai thác các di sản thế giới của Việt Nam.
Cần chú trọng việc xây dựng các công cụ pháp lý chuyên biệt là nghị định về bảo vệ và quản lý cho loại hình di sản đặc biệt này.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Bài nêu nhận xét, có một thực tế.
Các địa phương có di sản thế giới vẫn có thể coi phát triển kinh tế là mục tiêu được ưu tiên hàng đầu.
Vì mục tiêu phát triển nên các cấp chính quyền có vẻ coi trọng môi trường đầu tư hơn các loại môi trường khác.
Theo ông, di sản thế giới cần được tiếp cận theo một tinh thần mới là không chỉ nhằm bảo tồn một cách bất biến giá trị nổi bật toàn cầu của di sản.
Mà phải sáng tạo những hình thức quản lý và bảo tồn thích hợp để các giá trị đặc sắc của nhân loại trở thành một bộ phận của xã hội mới.
Thực sự mang lại những lợi ích cho sự phát triển bền vững của con người.
Phần tiếp theo của chương trình hôm nay là bài viết Hoàn thiện mô hình quản lý di sản thế giới tại Việt Nam của tác giả Đông Mai.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ít nhiều với mỗi địa phương, việc sở hữu một di sản thế giới được UNESCO công nhận cũng đồng nghĩa với sở hữu một tài nguyên đặc biệt.
Để.
Phát triển du lịch và một thương hiệu riêng về văn hóa.
Thế nhưng, đến thời điểm hiện tại, 8 di sản văn hóa và di sản thiên nhiên tại Việt Nam, gọi chung là di sản thế giới.
Lại đang đạt được những kết quả rất khác nhau ở khía cạnh này.
Chẳng hạn, về lượng khách ghé thăm, thống kê gần nhất của năm 2015 cho thấy chỉ có 4 trên 8 di sản thu hút lượng khách du lịch vượt ngưỡng 1 triệu lượt người.
Đó là các trường hợp của quần thể danh thắng Tràng An 5 triệu lượt khách.
Vịnh Hạ Long 2,5 triệu lượt, Cố đô Huế 2 triệu lượt và phố cổ Hội An 1,1 triệu lượt.
Di sản còn lại cũng có sự phân hóa khá rõ về chỉ số này.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đón 740.000 lượt khách, Thánh địa Mỹ Sơn đón 282.000 lượt, Hoàng thành Thăng Long khoảng 120.000 lượt và thành nhà Hồ chỉ hơn 80.000 lượt.
Không thể phủ nhận, sự khác biệt này cho thấy.
Nhiều di sản chưa được phát huy giá trị du lịch xứng đáng với tiềm năng sẵn có của mình.
Đơn cử tại Hoàng Thành Thăng Long với diện tích 18,3 ha và bề dày văn hóa suốt cả ngàn năm.
Một khảo sát của các chuyên gia Pháp khẳng định không gian này đủ sức đón một lượng khách du lịch vào khoảng 2,4 triệu người một năm.
Nghĩa là gấp 15 lần so với hiện tại.
Hoặc với thành nhà Hồ, con số hơn 80.000 lượt khách cũng là quá ít so với giá trị độc đáo của cụm kiến trúc khổng lồ bằng đá này.
Và ở một góc độ khác, con số về lượng khách du lịch này cũng cho thấy những khác biệt đặc thù của từng di sản.
Theo đó, nếu Hạ Long, danh thắng Tràng An và Cố đô Huế dễ lôi cuốn du khách bởi kiến trúc và cảnh quan sẵn có.
Thì tình trạng phế tích của Hoàng thành Thăng Long, thành nhà Hồ hay thánh địa Mỹ Sơn lại là những khó khăn cần vượt qua để thu hút khách tham quan.
Sự khác biệt này như được phân tích tại nhiều cuộc hội thảo sẽ.
Nhiều tới chiến lược đầu tư để thu hút du khách tại di sản.
Với những trường hợp như Hoàng thành Thăng Long hay thành nhà Hồ.
Ý tưởng tổ chức hoạt động phụ trợ, kết nối di sản với các điểm tham quan địa phương.
Hoặc thậm chí là bổ sung về kiến trúc như kế hoạch phục dựng Điện Kính Thiên tại Hoàng thành Thăng Long đã được nhắc tới.
Trong khi đó, với nhiều di sản còn lại, việc quy hoạch lượng khách tham quan cũng cần được đặt ra.
Phó giáo sư Lương Hồng Quang, Phó Viện trưởng Viện Văn hóa.
Nghệ thuật Việt Nam cho biết.
Ở góc độ du lịch, nhiều di sản của chúng ta đang lấy lượt khách du lịch hàng năm làm thước đo.
Vậy nhưng chúng ta lại đang rất thiếu những khảo sát nghiên cứu khoa học đi kèm, cần thiết.
Chẳng hạn như di sản nên mở rộng quy mô khai thác tới mức độ nào.
Thời điểm nào để có thể bảo tồn được nguyên trạng.
Thực tế, dù đón một lượng khách lớn.
Nhiều di sản cũng đang được đặt dấu hỏi về cách khai thác theo kiểu tận thu.
Điển hình, việc tổ chức dịch vụ tiệc tối.
Tại một số hang động thuộc Vịnh Hạ Long trong thời gian qua.
Đã nhận về phản ứng khá gay gắt của một số chuyên gia.
Bởi cách làm này tiềm ẩn những khả năng gây xâm hại tới môi trường.
Hoặc cấu trúc địa chất trong vách đá.
Tương tự vào năm 2014, kế hoạch xây cáp treo dẫn vào hang Sơn Đoòng.
Tại Phong Nha Kẻ Bàng cũng gây ra những tranh luận gay gắt.
Quanh ý tưởng đại trà hóa một tài nguyên du lịch vốn dành cho số ít.
Phó giáo sư Phạm Trung Lương.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển.
Du lịch Việt Nam nhận xét.
Tại nhiều nước, khi lượng du khách kéo tới di sản quá đông.
Và có nguy cơ gây ảnh hưởng tới không gian hiện tồn hoặc môi trường.
Phía quản lý sẽ có những chiến lược giải quyết khác nhau.
Có thể như tăng giá vé để tự chọn lọc lượng du khách có điều kiện.
Hoặc phát triển thêm những không gian du lịch để chia sẻ bớt lượng khách.
Đó là những điều mà có vẻ chúng ta chưa tính đến.
Để xây dựng một chiến lược phát triển bền vững cho từng di sản.
Có một vấn đề rất đáng quan tâm là các di sản thế giới tại Việt Nam.
Đang được quản lý với những mô hình khác nhau.
Cụ thể, 4 di sản đang có ban quản lý trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố.
Gồm Cố đô Huế, quần thể danh thắng Tràng An, Hoàng thành Thăng Long.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ba di sản có ban quản lý trực thuộc cấp địa phương.
Bao gồm Thánh địa Mỹ Sơn thuộc huyện Duy Xuyên, Quảng Nam.
Phố cổ Hội An thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hội An.
Quảng Nam và Vịnh Hạ Long thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Riêng thành nhà Hồ, Thanh Hóa lại là một trường hợp đặc biệt.
Khi trực thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Khác biệt nhưng tất cả mô hình quản lý này lại gặp nhau ở một điểm chung.
Sự chồng chéo, thiếu chặt chẽ về việc phân định chức năng.
Khi cần phối hợp với các cơ quan khác của địa phương để vận hành.
Và ở một số trường hợp, mối quan hệ này lại có sự mâu thuẫn và không thống nhất.
Những khuyến nghị mà UNESCO.
Đưa ra với Vịnh Hạ Long là thí dụ điển hình.
Từ năm 2009 tới nay, di sản này vẫn liên tục nằm trong danh sách được khuyến nghị.
Về sự chưa hoàn thiện trong công tác quản lý và bảo tồn.
Đặc biệt là ở việc lấn biển mở rộng đô thị hoặc khai thác than gây ảnh hưởng tới môi trường.
Thế nhưng, việc giải quyết những bất cập này lại liên quan tới vấn đề quy hoạch đô thị.
Cũng như khai thác than, vốn là ngành công nghiệp truyền thống của địa phương.
Chứ không thể chỉ trông vào luật di sản văn hóa đơn thuần.
Rất nhiều lần, tại các cuộc hội thảo, vấn đề thiết lập một mô hình quản lý linh hoạt.
Khoa học và hiệu quả đã được nhắc tới như bước đi đầu tiên.
Để khai thác hợp lý các di sản thế giới tại Việt Nam.
Theo đó, bản thân mô hình này cần có những hành lang pháp lý đủ mạnh.
Để trao thực quyền cho các ban quản lý, đồng thời lại có sự linh hoạt.
Để vận dụng vào những trường hợp khác nhau tùy theo điều kiện của từng di sản.
Trong những lần trao đổi, các chuyên gia quốc tế đã từng gợi ý.
Thành lập Ủy ban Di sản Thế giới ở Việt Nam, mô hình đang phổ biến.
Tại khá nhiều nơi trên thế giới.
Ủy ban này là một cơ quan liên ngành với sự tham gia của nhiều cơ quan nhà nước.
Địa phương khác nhau như Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Nội vụ, Bộ Tư pháp, Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam.
Để có thể chỉ đạo và xử lý nhanh nhất những vấn đề mà từng di sản thế giới đang đặt ra.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đang soạn thảo một nghị định.
Về quản lý di sản thế giới tại Việt Nam.
Để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, phê duyệt.
Đây là công cụ pháp lý được kỳ vọng sẽ mang lại những hiệu quả thiết thực.
Trong việc hoàn thiện từng bước quy trình thống nhất hoạt động bảo tồn.
Và phát huy giá trị của các di sản thế giới tại Việt Nam.
Tuy nhiên, ngay chính những người trong cuộc cũng không quá lạc quan.
Về những tác động thực tế của công cụ pháp lý rất được chờ đợi này.
Bởi những vướng mắc trong hoạt động quản lý di sản thế giới.
Nhất là những xung đột giữa lợi ích phát triển.
Và nhiệm vụ bảo tồn vốn luôn là nguy cơ thường trực.
Không dễ hóa giải trong nội tại của mỗi di sản.
Trong khi mục tiêu hoàn thiện thống nhất trong biện pháp.
Và mô hình quản lý di sản thế giới còn đang được đặt ra ở thì tương lai.
Thì một vấn đề quan trọng được tất cả các chuyên gia văn hóa khuyến cáo.
Đối với các địa phương đang quản lý di sản thế giới.
Khi may mắn sở hữu một tài nguyên đặc biệt như vậy.
Vấn đề bảo tồn nguyên trạng cũng như ưu tiên phát huy tiềm năng di sản.
Cần được ưu tiên hàng đầu tại những khu vực đã được UNESCO vinh danh.
Có nghĩa, ở một chừng mực nào đó, những vấn đề về phát triển công nghiệp.
Giao thông hay đô thị tại những không gian này cần chấp nhận lui xuống hàng thứ yếu.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Hoàn thiện mô hình quản lý di sản thế giới.
Tại Việt Nam của tác giả Đông Mai, bài đăng trên báo Nhân dân cuối tuần.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng ở đây.